Một thông tin đáng chú ý khác, các cơ quan chức năng đang vào cuộc điều tra làm rõ thông tin.
Thầy giáo trường Trung học cơ sở Trần Phú, quận Hoàng Mai, Hà Nội có hành vi dâm ô các học sinh nam.
Trao đổi với báo chí chiều nay ngày 10 tháng 4, đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết.
Đơn vị này đã nhận được báo cáo của Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Hoàng Mai.
Về việc phụ huynh trường Trung học cơ sở Trần Phú, quận Hoàng Mai phản ánh.
Thầy giáo của trường này có hành vi dâm ô với học sinh nam.
Hiện vụ việc đã được các cơ quan chức năng vào cuộc điều tra làm rõ.
Đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội khẳng định đây là sự việc xảy ra trong ngành giáo dục, là trách nhiệm của sở.
Tuy nhiên, do trường trung học cơ sở thuộc cấp quản lý trực tiếp của cấp quận nên sở đã yêu cầu.
Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Hoàng Mai phải có trách nhiệm điều tra, xác minh sự việc và công bố thông tin.
Trước đó, trên một số phương tiện thông tin đại chúng có phản ánh thông tin về việc.
Thầy giáo dạy toán của trường Trung học cơ sở Trần Phú, quận Hoàng Mai.
Có hành vi sờ vào vùng kín của một số học sinh nam.
Vụ việc đã được phụ huynh phản ánh với nhà trường trong buổi làm việc diễn ra sáng nay ngày 10 tháng 4.
Liên quan đến vụ việc thầy giáo bị tố cáo có hành vi dâm ô đối với 7 học sinh nam.
Tại trường Trung học cơ sở Trần Phú, quận Hoàng Mai, Hà Nội, Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có công văn khẩn.
Yêu cầu Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội chỉ đạo kiểm tra xác minh vụ việc.
Trong công văn, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội khẩn trương chỉ đạo kiểm tra xác minh.
Và phối hợp với các ban ngành liên quan xử lý nghiêm minh vụ việc vi phạm đạo đức nhà giáo nếu có.
Đồng thời báo cáo kết quả xác minh và tình hình sự việc về Bộ qua Cục Nhà giáo.
Và cán bộ quản lý giáo dục trong ngày hôm nay.
Công văn của Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng khẳng định trước mắt không bố trí đứng lớp.
Nếu giáo viên vi phạm đạo đức nhà giáo và kiên quyết đưa ra khỏi ngành giáo dục.
Trường hợp giáo viên vi phạm nghiêm trọng đạo đức nhà giáo theo quy định của pháp luật.
Trước đó, đại diện Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội cũng cho biết, Công an quận Hoàng Mai.
Đang làm việc với nhà trường, phụ huynh và các học sinh để làm rõ thông tin vụ việc.
Và đơn vị này sẽ làm thận trọng, xác minh kỹ nếu sự việc này là có thật.
Sẽ xử lý nghiêm theo pháp luật, không có chuyện xử lý nội bộ giữa nhà trường và phụ.